Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai vừa thi hành lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với hai đối tượng Ly Xe Suy và Phu Thố Suy, trú tại huyện Bát Sát để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 23 h 30 phút ngày 11 tháng 9, Công an huyện Bát Sát nhận được tin báo của người dân.
Về việc phát hiện người đàn ông ở xã A Mú Sung, huyện Bát Sát tử vong trước cửa nhà.
Công an huyện đã tiến hành khám nghiệm hiện trường ngay trong sáng ngày 12 tháng 9.
Và xác định vụ việc trên có dấu hiệu phạm tội giết người.
Cùng lúc đó tiến hành triệu tập hai nghi phạm là Ly Xe Suy và Phu Thố Suy cùng trú tại thôn Tung Qua.
Xã A Mú Sung, huyện Bát Sát đến trụ sở làm việc.
Tại cơ quan điều tra, trước những chứng cứ không thể chối cãi, hai đối tượng đã cúi đầu nhận tội.
Đồng thời khai nhận xảy ra mâu thuẫn sau khi uống rượu nên đã đánh nạn nhân tử vong. Tức là mình uống rượu.